Ngày 19 tháng 5, đồng chí Trương Hòa Bình đã có buổi làm việc với Ban chỉ đạo 389 thành phố Hà Nội.
Về công tác phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại, hàng giả, nhất là trong thời gian phòng chống dịch COVID-19.
Đánh giá về kết quả đạt được công tác chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Phó Thủ tướng nhận định vẫn còn một số tồn tại chưa đáp ứng đầy đủ mong muốn của chính phủ và kỳ vọng của người dân.
Vẫn chưa triệt phá được tận gốc, chưa đánh trúng các đối tượng cầm đầu, chưa tạo được sức mạnh gian đe.
Thủ tướng đề nghị Ban chỉ đạo 389 của thành phố phải thẳng thắn, nghiêm túc đánh giá những tồn tại, hạn chế trong công tác đấu tranh chống buôn lậu.
Gian lận thương mại và hàng giả, từ đó đề ra những giải pháp khắc phục, nâng cao hiệu quả công tác thời gian tới.
Xây dựng quy chế khi có sự việc xảy ra phải xác định được nhiệm vụ cụ thể đối với từng cá nhân, đơn vị liên quan.
Tập trung điều tra, xử lý rứt điểm các vụ việc nghiêm trọng để răn đe, phòng ngừa vi phạm.